Trong những vụ tai nạn liên quan đến xe số tự động xảy ra trong thời gian qua, một phần nguyên nhân đến từ những kỹ năng chưa được hoàn thiện của người lái xe.
Thế nhưng theo nhiều chuyên gia thì nguyên nhân sâu xa cũng bắt nguồn từ những lỗ hổng trong công tác đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe hiện nay.
Hiện nay thị trường đào tạo sát hạch cấp giấy phép lái xe đang cạnh tranh mạnh mẽ, không khó để tìm thấy những quảng cáo như thế này.
Với cam kết chọn gói chỉ giao động trong khoảng từ 3,5 triệu đến 5,5 triệu đồng, trong khi một giờ học thực hành là 200.000 đồng.
Và học viên cần học ít nhất là 10 giờ đồng hồ, cộng thêm các chi phí khác, thì mức giá đưa trên mạng sẽ khiến chất lượng không được bảo đảm.
Vì giảm giá, các cơ sở đào tạo sẽ phải cắt bớt quy trình đào tạo, học viên chỉ học cho có để lấy bằng mà thiếu tập trung vào hướng dẫn kỹ năng cũng như bổ sung kinh nghiệm lái thực tế.
Họ mà muốn giảm giá thành cho người học lái xe thì bằng cách cắt giảm.
Quy trình đào tạo thi lý thuyết thì cũng có những cái nơi, có những chỗ là bao cả lý thuyết chẳng hạn.
Bao lý thuyết thì nó không nằm trong cái giá thành, nó nằm ngoài, cho nên người lái xe cũng chấp nhận tất cả những cái cắt gọn, những cái công nghệ đó thì nó là giá thành giảm xuống.
Thế và đấy cũng là một cái mà để thu hút các cái học viên vào chạy đua với nhau để mà đua về số lượng.
Thế cho nên chính cái đua nhau về số lượng.
Mà trong cái đào tạo lái xe rất nguy hiểm.
Theo các chuyên gia giao thông, đa số người dân khi đăng ký học lái xe thì được học trên xe số sàn, nhưng khi được cấp bằng và lái thật thì lại lái trên xe số tự động.
Sự khác biệt giữa hai loại xe này phần nào cũng khiến không ít tài xế tỏ ra lúng túng khi gặp tình huống bất ngờ xảy ra.
Hiện nay là các cái phương tiện xe con thì người ta dùng các cái số tự động nhiều.
Đấy là một cái nguyên nhân.
Thì có thể nói rằng là cái khi dùng hộp tự động thì.
Việc điều khiển nó rất là ít thao tác và cái việc mà duy trì cái vấn đề là khả năng khởi động dễ thì chắc là nó thuận lợi hơn.
Tuy nhiên là đứng về mặt an toàn thì cũng có nhiều bất cập mà chúng ta cần phải thực hiện tốt công tác đào tạo và huấn luyện lái xe.
Rõ ràng những lỗ hổng trách nhiệm của người lái ô tô, đơn vị quản lý và các cơ sở đào tạo trong việc để xảy ra tai nạn giao thông do lỗi đạp chân phanh nhầm với chân ga cần được lấp đầy, siết chặt và xử lý nghiêm trong thời gian tới.
Có như vậy mới mong hạn chế đến mức thấp nhất các vụ tai nạn giao thông đau lòng do nguyên nhân này xảy ra trong thời gian gần đây.